Tại thủ đô Viêng Chăn, Lào đã diễn ra lễ bàn giao công trình cải tạo và trang bị một phòng kho lưu trữ chuyên dụng của Văn phòng Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, công trình quà tặng của Văn phòng Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam cho Văn phòng Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Công trình phòng kho lưu trữ chuyên dụng được bàn giao lần này có diện tích 120 m hai.
Phát biểu tại buổi tổng kết công trình, đồng chí Bùi Văn Thạch, Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam biểu dương các tập thể và cá nhân có liên quan của Việt Nam và Lào đã làm việc với tinh thần trách nhiệm cao để hoàn thành công trình, bảo đảm chất lượng đề ra.
phát biểu tại buổi tổng kết công trình đồng chí bùi văn thạch phó tránh văn phòng trung ương đảng cộng sản việt nam đã làm việc với tinh thần trách nhiệm cao để hoàn thành công trình bảo đảm chất lượng đề ra